Sự việc trao nhầm con tại Bệnh viện Đa khoa huyện Ba Vì đã đẩy hai gia đình vào hoàn cảnh thật trớ trêu.
Khi phát hiện đứa bé mình nuôi nấng suốt 6 năm qua lại không phải là đứa con do mình sinh ra.
Và trong 6 năm đó, hai người mẹ cũng là hai nạn nhân đau đớn nhất đã phải hứng chịu những lời đàm tiếu về nhân cách và khiến hôn nhân đổ vỡ.
Còn hai em bé giờ đây vẫn chưa thể trở về với đúng gia đình ruột thịt của mình.
Đến giờ phút này, cả gia đình anh Phùng Giang Sơn vẫn chưa khỏi bần thần và buồn bã khi phát hiện sự thật đau lòng.
Sáu năm trước, vợ chồng anh Sơn, chị Hiền sinh bé Phùng Thanh Hải tại Bệnh viện Đa khoa Ba Vì, Hà Nội.
6 năm nuôi nấng bé Hải, nhưng càng lớn, gia đình anh lại thấy bé càng không có nét giống với các thành viên trong gia đình.
Tết vừa qua, gia đình anh mới quyết định đi giám định ADN tại Viện Khoa học Hình sự và phát hiện bé không phải là con đẻ của anh chị.
Tuần hơn một tuần ấy, em mới bắt đầu đi xét nghiệm. Xét nghiệm lần đầu tiên thì không ai biết, trong gia đình không ai biết cả.
Chỉ có một mình em biết thôi.
Thì em đi xét nghiệm xong về, đến lần thứ hai thì em lại xét nghiệm một lần thứ hai nữa ở bên 178 Thụy Khê đấy, thì ra kết quả.
Và cậu bé mà gia đình anh Sơn nghi ngờ con đẻ của mình chính là bé Đoàn Nhật Minh, hiện đang là con của chị Vũ Thị Hương, sống cách không xa gia đình anh Sơn.
Thực hiện giám định ADN của cả hai bé lần nữa thì kết quả đã khiến.
Cho cả hai gia đình không khỏi bất ngờ khi họ bị trao nhầm con đẻ của nhau cách đây 6 năm trước tại bệnh viện.
Sau khi sinh cháu thứ hai ra được 6 tháng thì nhìn bạn này bạn không giống.
Nói thật không giấu gì bạn thì là ông chồng mình đã đập hết tất cả các trường mầm non của mình mở ra.
Gia đình nhà mình nó bị lộn xộn và bị như thế, đấy là tất cả là do bên bệnh viện.
Sau khi nhận được phản ánh từ gia đình anh Sơn.
Bệnh viện cũng đã xác nhận sai sót và có sự nhầm lẫn khi trao hai em bé cho hai gia đình anh Sơn và chị Hương.
Những cán bộ trong kíp trực ngày hôm đó cũng đã bị kỷ luật.
Và đây cũng là sai sót hy hữu, nghiêm trọng nhất từng xảy ra tại bệnh viện trong hàng chục năm qua.
Gia đình anh Sơn nhiều tháng qua không khỏi sốt ruột, mong bệnh viện giải quyết để sớm được nhận con đẻ của mình về.
Còn gia đình chị Hương, hai vợ chồng đã ly hôn vì nghi ngờ sự không trung thủy của chị khi thấy bé Minh không giống ai trong gia đình.
Sáu năm qua.
Nhiều tổn thất đã xảy ra với hai gia đình.
Tuy nhiên, có lẽ tổn thất lớn nhất chính là mặt tinh thần của hai đứa trẻ khi các bé vừa mới nhận thức được về tình yêu thương ruột thịt trong gia đình.
Thì lại phải đối mặt với sự mất mát và từng bước làm quen lại từ đầu.